Vào tối ngày hôm qua 26 tháng 8, một cơn mưa lớn kéo dài nhiều giờ liền trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã gây ngập nặng tại một số khu vực.
Một số tuyến đường nước ngập gây ủn ứ và khó khăn cho người cũng như là phương tiện khi tham gia giao thông.
Ảnh hưởng đến sinh hoạt và việc kinh doanh mua bán của người dân.
Cơn mưa lớn kéo dài trong nhiều giờ liền khiến nhiều khu vực vùng ven thành phố như quận Gò Vấp, quận 12, huyện Hóc Môn lâm vào tình trạng ngập nặng.
Tại các tuyến đường Phạm Văn Chiêu và Phan Huy Ích, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh, cơn mưa lớn kéo dài đã khiến nhiều đoạn gần như chìm trong biển nước.
Một số người dân sinh sống tại khu vực đã phải dùng vật dụng che chắn ngăn nước tràn vào trong nhà, cửa hàng mua bán.
Trong khi đó, tại đường Nguyễn Văn Quá, song hành quốc lộ 22, quận 12 Nguyễn Ánh Thủ, song hành Phan Văn Hớn, huyện Hóc Môn, Phạm Văn Chiêu, quận Gò Vấp, Phan Huy Ích, Tân Bình.
Nhiều đoạn ngập cục bộ, nước dâng cao khoảng 30 50 cm khiến nhiều phương tiện chết máy.
Dự báo trong những ngày tới, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục có mưa to do ảnh hưởng từ giải áp thấp ở Biển Đông đang tiến vào đất liền.
Nhiều khu vực có thể tiếp tục ngập úng nghiêm trọng trong thời gian tới.